Còn tại tỉnh Quảng Bình, Công an huyện Bố Trạch vừa đấu tranh thành công chuyên án truy xét đối tượng trộm tiệm vàng.
Bắt giữ đối tượng là Nguyễn Thanh Lam sinh năm 2000, trú tại xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch về hành vi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 5 năm 2021, nhận được tin báo của bị hại là anh Đoàn Xuân Thủy, chủ tiệm vàng Kim Bình.
Ở chợ Hoàn Lão, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị kẻ gian đột nhập vào đêm hôm trước.
Trộm cắp một số lượng lớn trang sức bằng vàng trị giá gần 100 triệu đồng. Công an huyện Bố Trạch đã nhanh chóng vào cuộc để tiến hành điều tra, truy bắt đối tượng. Chiều lại lên hàng ngoài là cái giòn ra này bán ngay là cái giòn.
công an huyện bố trạch đã nhanh chóng vào cuộc để tiến hành điều tra truy bắt đối tượng
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân và hình ảnh trích xuất từ các camera an ninh.
Cơ quan công an đã làm rõ đối tượng Nguyễn Thanh Lam, sinh năm 2000.
Trú tại thôn Cà, xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình là đối tượng gây ra vụ án. Còn trong đêm thì trời mưa, mưa to mà dịch thì Covid-19 thì đang phức tạp, cho nên chúng tôi là riêng.

công an huyện bố trạch đã nhanh chóng vào cuộc để tiến hành điều tra truy bắt đối tượng
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thanh Lam đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai báo đã thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản như điện thoại di động.
Loa kẹo kéo.
tại cơ quan điều tra nguyễn thanh lam đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tài sản như điện thoại di động